Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã chính thức được ký kết.
Đem lại nhiều lợi ích cho Việt Nam.
Trước những thời cơ và vận hội đang mở ra, Việt Nam rất cần nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nhằm đáp ứng cho sự phát triển của đất nước.
Đây là nội dung chính tại hội thảo Giải pháp mới nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Trước thềm CPTPP được tổ chức tại Hà Nội.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng hiện nay tăng trưởng không phải là vấn đề quan trọng nhất.
Mà chất lượng tăng trưởng mới là điều quan trọng.
Những tiếng chuông cảnh báo chất lượng tăng trưởng luôn rồn rập tạo áp lực cho Việt Nam.
Bởi Việt Nam được đánh giá là một trong những nền kinh tế có năng suất lao động thấp nhất khu vực.
Theo số liệu điều tra của Viện Khoa học Lao động Xã hội.
Hai phần ba số doanh nghiệp cho biết phần lớn người lao động thiếu hụt kỹ năng.
Về chuyên môn và kỹ năng nòng cốt khác.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt là những cái lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Nên đào tạo nguồn nhân lực một cách hiệu quả hơn và thực tế hơn. Nhiều khi.
các cơ quan chức năng đặc biệt là những lĩnh vực giáo dục và đào tạo hơn
bên cạnh đó trình độ quản trị của các cơ quan chức năng
Đó, trình độ quản trị doanh nghiệp Việt Nam hiện nay cũng trong tình trạng thấp nhất khu vực Đông Nam Á.
Báo cáo PCI 2017 cũng cho thấy 55% doanh nghiệp khẳng định khó tìm kiếm nguồn lao động chất lượng cao.
đáp ứng nhu cầu của công ty.
Vì vậy, khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương chính thức có hiệu lực.
Việc tìm hiểu những quy định chung trong hiệp định về lao động là điều mà các doanh nghiệp cần quan tâm.
Về lao động thì phải nói rằng là tất cả các FTA mới đều có một quy định rất chặt chẽ.
Về lao động, phải nói là trước đây người ta nói tôn trọng quyền lao động, giờ làm việc, điều kiện làm việc.
Nhưng mà nếu mà ai đọc cái chương lao động ở trong CPTPP sẽ thấy rằng là bắt đầu là nói những nguyên tắc đối xử với lao động.
Tác động kép của hội nhập và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã đặt ra thách thức lớn với nguồn nhân lực của Việt Nam.
Chính vì vậy, sự cần thiết phải nâng cao chất lượng nguồn lao.
Động sẽ là hạt nhân thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Trong đó cải cách hệ thống giáo dục đào tạo, nâng cao chất lượng lao động sẽ là một trong những yêu cầu quan trọng.